Sáng ngày 24 tháng 8 tại nhà Quốc hội đã diễn ra lễ trao quyết định của Bộ Chính trị và nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về công tác cán bộ.
Theo quyết định của Bộ Chính trị và nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương Trần Sĩ Thanh được điều động, phân công, bổ nhiệm làm Phó chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Ông Trần Sĩ Thanh sinh năm 1971, quê Nghệ An, hiện là đại biểu Quốc hội tỉnh Lạng Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng.
Ông Thanh là cán bộ từng được luân chuyển qua nhiều vị trí.
Trước khi giữ chức Chủ tịch Tập đoàn Dầu khí cuối năm 2017, ông Thanh là bí thư tỉnh ủy Lạng Sơn.
Trưởng thành từ cán bộ Kho bạc Nhà nước, ông Trần Sĩ Thanh từng giữ chức vụ Phó Tổng Giám đốc Kho bạc Nhà nước.
Trước khi được điều động làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân, rồi Phó Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc tin tưởng.
Trên cương vị mới, tân Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Trần Sĩ Thanh sớm nắm bắt nhiệm vụ, công tác và hoàn thành xuất sắc.
Mọi chức trách nhiệm vụ được Đảng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội giao phó.